Đồng Nai 6001S. Ngay sau khi công bố các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh tổ chức thi hành lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc của bị can Trần Minh Lợi.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Dương Việt Hồng, giám đốc, Bùi Trọng Tường, đăng kiểm viên thuộc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai, chi nhánh Biên Hòa 6001S, Nguyễn Sơn Hải, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai, chi nhánh Long Khánh 6002S và Lê Văn Hòa, Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cơ khí ô tô Thuận Khánh về hành vi nhận hối lộ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Vào sáng nay ngày 7 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Việt Phong, sinh năm 1983, trú tại tỉnh Đồng Tháp, cựu nhân viên kinh doanh công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh về tội tham ô tài sản với mức án là 18 năm tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023, trong quá trình bán hàng và thu hồi công nợ cho công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh có địa chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Việt Phong đã thu hồi công nợ của 14 đại lý phân bón tại các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu và thành phố Cần Thơ với tổng số tiền hơn 1,4 tỷ đồng, nhưng bị cáo không nộp về công ty mà chiếm đoạt tiêu xài cá nhân.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Việt Phong 18 năm tù giam về tội tham ô tài sản và có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh.
Lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh vừa phát hiện một đường dây vận chuyển, tàng trữ thuốc lá lậu, vật chứng thu được là 14.500 gói thuốc lá.

Việc gỡ khó cho các dự án lâu năm trên địa bàn thành phố Thủ Đức sẽ đem đến một luồng gió mới cho các dự án lâu năm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và không riêng gì các dự án lâu năm, đây cũng là tiền đề để phê duyệt, cấp phép cho các dự án sau này.
Trước đó, Nghị quyết 98 đã rút ngắn thời gian trong công tác đền bù giải phóng mặt bằng cho các công trình giao thông trọng điểm của thành phố.
Giúp thành phố sớm bổ sung hạ tầng giao thông và phục vụ người dân đi lại, giao thương hàng hóa thuận lợi, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế.